Chiến tranh không chỉ tạo ra thương vong trực tiếp cho các bên tham chiến.
Theo ước tính của Liên Hợp Quốc, cuộc xung đột ở Ukraine đang khiến cho 1,7 tỷ người.
Tức là khoảng 1 phần 5 dân số thế giới có nguy cơ bị thiếu lương thực.
Nga là một trong những nhà xuất khẩu lúa mì lớn thế giới.
Chiến dịch quân sự ở Ukraine đã khiến giá lúa mì tăng cao kỷ lục.
Giới chuyên gia dự báo sản lượng xuất khẩu lúa mì của Ukraine sẽ giảm một nửa.
Do đó thị trường sẽ thiếu hụt 9,5 triệu tấn lúa mì.
Thêm vào đó, tình hình lương thực thế giới đang trở nên phức tạp hơn do mất mùa ở Trung Quốc và Mỹ.
Cũng như lệnh cấm xuất khẩu ngũ cốc tạm thời của chính phủ Nga để bảo vệ thị trường trong nước.
Các chuyên gia chỉ ra rằng nhiều quốc gia rất có thể phải đối mặt với nạn đói.
Trừ khi các lệnh trừng phạt cản trở xuất khẩu lúa mì của Nga được dỡ bỏ.
Trước tình hình tai nạn giao thông còn nhiều diễn biến phức tạp.
Số vụ và số người chết vẫn tăng cao so với nhiều năm trước.
Công an tỉnh Đồng Tháp đã triển khai thực hiện kế hoạch tuần tra.
Kiểm soát và xử lý hành vi vi phạm theo chuyên đề.
Người điều khiển xe mô tô không có giấy phép lái xe theo quy định.
Qua đó đã phát hiện và xử lý hàng nghìn trường hợp không có giấy phép lái xe.
Trong quý 1 năm 2022, tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp xảy ra 26 vụ.
Làm chết 25 người, bị thương 6 người, so sánh với cùng kỳ những năm trước.
Thì tăng cả về số vụ và số người chết.
Nguyên nhân chủ yếu là do người điều khiển phương tiện đi không đúng phần đường quy định.
Tránh vượt sai quy định.
Qua công tác tuần tra kiểm soát đã kiểm tra trên 2 phương tiện.
Phát hiện lập biên bản 1.095 trường hợp vi phạm không có giấy phép lái xe.
Và chưa đủ tuổi điều khiển xe mô tô.
Hầu hết các trường hợp không có giấy phép lái xe đều tập trung.
Ở các tuyến đường nông thôn, tỉnh lộ và nội thị.
Nhiều trường hợp tham gia giao thông đã hàng chục năm.
Nhưng lại hoàn toàn không có giấy phép lái xe.
Thậm chí một số trường hợp cá biệt còn mua giấy phép lái xe mô tô giả.
Để đối phó với lực lượng cảnh sát giao thông. Em mằng bận quá, em không có thời gian mà đi học được. Cái lỗi là mình chưa có bằng lái. Đó, rồi mình tham gia giao thông này nó rất là nguy hiểm. Rồi như vậy em sau này em phải cố gắng là có.
Người điều khiển phương tiện tham gia giao thông có giấy phép lái xe.
Thì họ đã được tham gia đào tạo.
Được học về pháp luật giao thông đường bộ và kỹ thuật lái xe.
Từ đó người điều khiển phương tiện sẽ chấp hành đúng các quy định.
Về quy tắc giao thông khi tham gia giao thông.
Bên cạnh đó.
Khi có kỹ năng lái xe sẽ giúp cho người điều khiển phương tiện.
Tuân thủ pháp luật giao thông, xử lý tốt các tình huống giao thông.
Và nhất là góp phần hạn chế tối đa tai nạn giao thông. Tổ chức triển khai cho toàn lực lượng cảnh sát giao thông của công an huyện để nắm rõ và tiến hành đồng loạt ra.
Thực hiện theo kế hoạch số 19 của Công an tỉnh, nhờ phòng văn hóa thông tin của huyện để tuyên truyền trên cái trạm truyền thanh của huyện cũng như là trạm truyền thanh các xã thị trấn. Qua một tháng thực hiện cái chuyên đề thì chúng tôi đã tổ chức tuần tra được là 48 lượt, trong đó có 196 cán bộ chiến sĩ tham gia.
Đã tiến hành kiểm tra là 96 cái phương tiện.
Phát hiện là 7 trường hợp vi phạm.
Là điều khiển phương tiện không có cái giấy phép lái xe theo cái quy định.
Không có giấy phép lái xe, sử dụng giấy phép lái xe giả.
Bất hợp pháp thường gây ra những vụ tai nạn nghiêm trọng.
Hoặc đặc biệt nghiêm trọng và hậu quả thật nặng nề.
Việc tăng cường kiểm tra xử lý người điều khiển mô tô.
Không có giấy phép lái xe theo quy định.
Được xem là biện pháp cứng rắn của công an tỉnh Đồng Tháp.
Nhằm góp phần kiềm chế và kéo giảm tai nạn giao thông.
Vũ Thị Lệ Nhi, phóng viên một kênh truyền hình.
Đã cầm đầu nhóm phóng viên đi tìm hiểu.
Và ghi hình những trường hợp có dấu hiệu vi phạm.
Trong lĩnh vực khai thác khoáng sản.
Tại Phú Thọ và nhiều tỉnh thành khác.
Với những hình ảnh thu thập được.
Vũ Thị Lệ Nhi đã sử dụng để đe dọa.
Cưỡng đoạt tài sản của các nạn nhân này.
Từ các nguồn tin trinh sát.
Công an tỉnh Phú Thọ đã xác lập chuyên án.
Đấu tranh thành công, làm rõ hành vi vi phạm.
Của Vũ Thị Lệ Nhi.
Qua công tác nắm tình hình.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Lâm Thao.
Phát hiện một nhóm người tự giới thiệu.
Phóng viên của một kênh truyền hình.
Có dấu hiệu phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Cầm đầu nhóm phóng viên trên.
Được xác định là Vũ Thị Lệ Nhi.
Nhi cùng một số phóng viên khác.
Trong quá trình tác nghiệp đã đến các địa bàn.
Trong tỉnh Phú Thọ để tìm hiểu.
Ghi hình những trường hợp có dấu hiệu vi phạm.
Trong các lĩnh vực khai thác khoáng sản.
San gạt mặt bằng không giấy phép.
Sau khi phát hiện và ghi hình.
Các trường hợp vi phạm, nghi liên lạc.
Gặp trực tiếp người vi phạm rồi đe dọa.
Yêu cầu họ phải đưa một khoản tiền nhất định.
Thì sẽ không gửi hình ảnh vi phạm.
Đến cơ quan chức năng.
Số tiền các đối tượng đưa ra.
Tùy thuộc vào tính chất, mức độ mà người đó vi phạm. Để che giấu hành vi phạm tội của mình thì các đối tượng.
Nhi cũng đã cho người vi phạm tài khoản và thông qua rất.
Nhiều lần chuyển tiền qua các kênh tài khoản thì mới chuyển đến cho Nhi để chiếm đoạt.
Tài sản. Cái khó khăn trong cái chuyên án này chúng.
Tôi cũng gặp rất nhiều.
tội phạm theo quy định của pháp luật
Phạm vi hoạt động của đối tượng.
Thực hiện ở nhiều tỉnh thành trên toàn quốc.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
An toàn xã hội, đặc biệt.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của các cơ quan.
Truyền thông. Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Phú Thọ đã tiến hành.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với.
Vũ Thị Lệ Nhi về tội cưỡng đoạt.
Tài sản quy định tại điều 179.
Bộ luật hình sự. Hiện đang tiếp tục.
Điều tra mở rộng làm rõ các đối tượng.
Liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, việc trẻ có riêng.
Một chiếc máy tính bảng hay một chiếc điện thoại.
Để học tập và vui chơi không còn là điều.
Xa lạ, đặc biệt là trong một khoảng thời gian.
Dài, trẻ phải học trực tiếp do.
Ảnh hưởng của dịch Covid-19, bên cạnh.
Việc phụ thuộc vào thiết bị điện tử.
Các chuyên gia cũng cảnh báo thời gian qua.
Đã không ít trẻ phải đi khám tâm lý.
Do ảnh hưởng từ mạng xã hội.
Khoa tâm lý Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Mỗi ngày đều tiếp nhận.
Các bệnh nhân đến điều trị tâm lý.
Do các ảnh hưởng liên quan đến mạng xã hội.
Trải rộng ở khắp các độ tuổi.
Với nhiều vấn đề khác nhau, đặc biệt là.
Ở lứa tuổi cấp tiểu học, cấp 2.
Cái thứ nhất là Facebook.
Sẽ những trẻ đến đây.
Thì chủ yếu là bản thân trẻ.
Một số trẻ thì.
Trẻ tự nhận thức khá tốt.
Cho nên trẻ cũng tự nhận thấy.
Rằng ừ, con thấy con sử dụng điện thoại nhiều quá.
Con muốn con ít dùng lại.
Nhưng mà con không biết phải làm sao hết.
Một số trẻ khác thì được nhận diện từ phụ huynh.
Tôi thấy nó ôm điện thoại cả ngày.
Dù trẻ không cảm thấy có vấn đề.
Nhưng phụ huynh họ thấy cái sinh hoạt đó nó bất thường.
Kênh thứ hai là YouTube.
Thì thực ra ban đầu những kênh này.
Rõ ràng, lành mạnh và mang ý nghĩa.
Đối với trẻ có cung cấp thông tin.
Có cung cấp cái hiểu biết đối với trẻ.
Nhưng mà khi chúng ta lạm dụng.
Sử dụng nhiều trong thời gian dài.
Thì bắt đầu có những ảnh hưởng tiêu cực hơn.
Và một kênh nữa gần đây mới xuất hiện.
Đó là TikTok.
Trong một thời gian dài.
Do tình hình dịch bệnh phức tạp.
Trẻ buộc phải học trực tuyến.
Và việc phụ huynh cho phép trẻ dùng máy tính, điện thoại riêng.
Phục vụ cho việc học.
Khiến trẻ càng có cơ hội tiếp cận các trang mạng xã hội.
Điều mà trước kia.
Khi đi học trực tiếp thì trẻ không được sử dụng.
Dù hiện nay trẻ đã đến trường.
Nhưng thói quen dùng mạng xã hội khi về.
Đang ảnh hưởng đến việc tương tác của trẻ.
Với người thân trong nhà.
Rõ ràng mạng xã hội không có lỗi.
Mạng xã hội mang đến những lợi ích cho người sử dụng.
Chúng ta nhờ mạng xã hội.
Kết nối được với xung quanh.
Tiếp nhận thêm những cái thông tin mới.
Và nhìn thấy những cái hình ảnh.
Mà chúng ta không có trực tiếp nhìn thấy được.
Tuy nhiên nó sẽ tác động tiêu cực.
Thứ nhất là khi sử dụng.
Trong một thời gian dài.
Trẻ của chúng ta hiện tại là đã đi học.
Đã đến trường học trực tiếp rồi.
Thì thời gian trẻ sinh hoạt.
ở trong môi trường
Trong môi trường gia đình.
Đâu đó sẽ khoảng tầm 4 đến 5 giờ thôi.
Vậy thì sẽ tốt hơn.
Nếu như mà cái việc sử dụng đó.
Có sự tương tác giữa các thành viên trong gia đình.
Nếu chúng ta đột ngột nói rằng.
Con không được coi cái này, không được coi cái kia.
Đừng có a dua theo bạn bè.
Thì chúng ta sẽ có.
Một cái phản ứng ngược từ trẻ.
Và vô tình đẩy trẻ ra xa hơn.
Như vậy thì một cái từ khóa làm bạn cùng con.
Sẽ rất là cần thiết.
Các chuyên gia khuyến cáo.
Bất cứ một khó khăn tâm lý nào.
Thì việc nhận diện.
Luôn được phát hiện càng sớm càng tốt.
Với những biểu hiện bất thường về hành vi, cảm xúc.
Và ngôn ngữ của trẻ.
Những dấu hiệu nhỏ đó cần được phụ huynh quan tâm.
Và đồng hành cùng trẻ để có sự tin tưởng.
Bởi càng để lâu.
Sự phòng vệ ở trẻ sẽ nhiều hơn.
Và dẫn đến vấn đề tâm lý.